Vào ngày 8 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị để xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Và ông Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2016-2021 đã gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Vi phạm khuyết điểm của ông Nguyễn Thành Phong đã gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, làm thất thoát rất lớn tài sản nhà nước, gây dư luận xấu, bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng bộ, chính quyền, sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố và cá nhân ông Phong.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Nguyễn Thành Phong.